chủ quán cà phê và người bạn của nạn nhân nói rằng

Đã có quan hệ ở địa bàn thành phố Vũng Tàu. Căn cứ vào cái mối quan hệ của nạn nhân ở đây chúng tôi cũng nói.
Rất làm việc.
Sàng lọc các đối tượng rất là khó khăn phức tạp vì nạn nhân là người bán quán cà phê nhưng lại còn.

Khi mà chúng tôi phát hiện được nạn nhân thì tôi có mời cái là bạn trai của nạn nhân ra lên làm việc.
Thì bạn trai của nạn nhân khai là chiều ngày mà nạn nhân mất tích.
Thì khi bạn trai của nạn nhân là đi ăn tối cùng với nạn nhân, ăn cơm buổi chiều á.
Thế thì có một người gọi liên tục vô máy điện thoại của nạn nhân.
Sau khi đó nạn nhân đi về nhà xong rồi là đi.
Coi như sau đó là đến 19 giờ tối ngày hôm đó là coi như nạn nhân mất tích luôn.
Vậy ai là người đã gọi điện cho nạn nhân?
Có phải hung thủ hay đối tác làm ăn?
Ban chuyên án đã tiến hành một cuộc họp bất thường để tìm.

Điều tra khác mà ban chuyên án cần quan tâm là rà soát các tiệm cầm đồ, mua bán điện thoại.
Xe máy cũ trong thành phố Vũng Tàu và địa bàn huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Nhằm truy tìm tang vật là chiếc điện thoại Oppo.

Định.
Đối tượng sau khi gây án có thể đưa vào các tiệm cầm đồ, các dịch vụ cầm đồ.
Cũng thể mua bán cho trôi nổi.
Và có thể cầm cố ở các nơi khác để có thể là tiêu thụ.
Từ đó chúng tôi tập trung ra thông báo truy tìm tung tích, vừa một mặt ra truy tìm vật chứng.
Đến tất cả các tiệm cầm đồ, đến tất cả các dịch vụ cầm đồ.
Đến tất cả các nơi mua bán xe cộ.
Và liên hệ tất cả chính quyền địa phương rà soát lại tất cả các điểm này.
Nếu phát hiện ra vật chứng thì thông báo cho cơ quan điều tra ngay.
Đây cũng là một trong những công tác mà gặp rất nhiều khó khăn.
Vì hiện tại các dịch vụ cầm đồ trong khu vực rất nhiều tư nhân.
Có giấy phép cũng có mà có loại không có giấy phép cũng có.
Điều tra thì xác định là tại cái quán tiệm cầm đồ Việt do chủ tiệm là Vương Tuấn Thủy ở khu phố Tân Ngọc của xã thị trấn Phú Mỹ, huyện Tân Thành, có một nguồn tin là.
Có một người đem xe hiệu Atela màu đỏ đến cầm cố tại cái tiệm cầm đồ đó.
Trước cơ quan điều tra thì chủ tiệm Vương Xuân Thủy không có thừa nhận là có cầm một chiếc xe của một thanh niên.
Có ghi chứng số chứng minh nhân dân và số điện thoại.
Đúng như nhận định, chỉ trong thời gian ngắn.
Điều tra viên xác định danh tính đối tượng khả nghi tên là Huỳnh Ngọc Phương.
Sinh năm 1985, ngụ ấp Phú Thạnh, xã Mỹ Xuân, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.